Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai nổi lên tình trạng đổ trộm rác thải.
Chất thải công nghiệp nguy hại ra môi trường, khiến người dân hết sức bức xúc.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã liên tục phát hiện, bắt giữ nhưng vẫn diễn biến rất phức tạp.
Để ngăn chặn tình trạng này, đòi hỏi sự phối hợp đồng bộ hơn nữa giữa các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Đây là bùn thải được xác định từ quá trình sản xuất công nghiệp được đổ ra khu vực rừng cao su tại xã Lộc An, huyện Long Thành.
Trong khu vực đất rộng khoảng gần 1.000 m hai được phủ kín bởi lượng lớn bùn thải màu nâu bốc mùi hóa chất.
Cách địa điểm trên khoảng 500 mét có thêm hai địa điểm đổ trộm bùn thải cũng được phát hiện.
Với hàng trăm bao đựng bùn thải màu đen, bốc mùi hôi rất khó chịu.
Xử lý các cái trường hợp đổ trộm thì đã nói là đổ trộm thì đối tượng là sẽ tìm cái lúc vắng nhất, tìm cái nơi trống vắng nhất để họ đổ, tức là lúc đó không ai thấy, và đến khi chúng ta thấy thì sự việc đã rồi. Thì chúng tôi đã có chỉ đạo cho các địa phương, đó là các xã phải chỉ đạo xuống đến ấp.
Là phải kịp thời phát hiện và khi có dấu hiệu và khi phát hiện ra các cái đống rác thải hoặc là bắt được các đối tượng đổ trộm rác thải.
Thì phải báo và phải xử lý ngay các trường hợp này.
Không riêng gì tại huyện Long Thành, thời gian vừa qua việc đổ trộm rác thải, chất thải công nghiệp.
Cũng diễn ra phức tạp trên địa bàn.
Có nhiều khu công nghiệp của tỉnh Đồng Nai, đặc biệt là thành phố Biên Hòa, thậm chí không ít địa điểm.
Sau một thời gian xảy ra đổ trộm đã trở thành bãi rác lộ thiên, gây ô nhiễm môi trường cho khu vực xung quanh.
Đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai cho biết.
Trước thực trạng trên, đơn vị đã phối hợp với lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra xử lý.
Tuy nhiên, để ngăn chặn tình trạng này cần sự phối hợp chặt chẽ của lực lượng công an và người dân địa phương.
Phối hợp giữa cái cơ quan tài nguyên môi trường cùng với các cái cơ quan khác như là cái công an mà phòng chống tội phạm để chúng ta trinh sát.
Đối với những hành vi mà người ta gian lận như thế thì phải trinh sát, phải bám chặt.
Và hơn ai hết thì ở địa phương, ở cộng đồng, kêu gọi cộng đồng, kêu gọi ở địa phương.
Ở sát sát ở nơi sản xuất kinh doanh thì của các doanh nghiệp trong khu công nghiệp, vân vân.
Thì chúng ta nắm tình hình để có những thông tin phản hồi.
Chính xác để chúng tôi có được cái điều kiện tiếp cận từ nhiều phía, từ nguồn thông tin.
Trong khi việc đổ trộm rác thải, chất thải công nghiệp diễn ra phức tạp.
Vừa gây mất mỹ quan và ô nhiễm môi trường thì hiện tại cả 9 khu xử lý chất thải.
Được tỉnh Đồng Nai quy hoạch đầu tư bài bản đang hoạt động cầm chừng vì thiếu chất thải để xử lý.
Do đó, để chấn chỉnh tình trạng này, các cơ quan quản lý nhà nước cần xử lý nghiêm minh.
Hành vi đổ trộm chất thải ra môi trường.
Tuy nhiên, bất cập hiện nay là với hành vi này rất khó để xử lý hình sự mà chỉ dừng lại.
Ở việc tịch thu phương tiện và xử phạt hành chính nên chưa đủ sức răn đe.